Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2020 tại Hải Phòng.
Thành phố có 15 đơn vị hành chính gồm 7 quận và 8 huyện.
Kết quả đáng chú ý của Hải Phòng trong 10 năm xây dựng nông thôn mới đã có 97 trên 139 xã đạt chuẩn nông thôn mới, gần 70%.
Dự kiến đến cuối năm 2019, 100% số xã sẽ đạt chuẩn nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông nghiệp năm 2019 đạt 55 triệu đồng một người một năm, tăng gần 5 lần so với năm 2010, gấp 1,5 lần bình quân chung cả nước.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm dưới 1%, cả nước là 4,5.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng lưu ý những tồn tại hạn chế, trong đó đáng chú ý là việc đầu tư quá mức vào kết cấu hạ tầng dẫn tới lãng phí nguồn lực, xảy ra nợ đọng cơ bản.
Trong thời gian tới, Hải Phòng sẽ khẳng định vai trò chủ thể của người dân.
Trong xây dựng nông thôn mới, tập trung nguồn lực đẩy mạnh hỗ trợ các xã còn khó khăn, tiêu chí đạt thấp, đồng thời chú trọng đến công tác giảm nghèo bền vững, giải quyết công ăn việc làm.
trong thời gian tới hải phòng sẽ khẳng định vai trò chủ thể của người dân